Sáng ngày 10 tháng 11, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp ứng phó với bão số 12 và bão số 13.
Tính đến 10 giờ sáng nay, vị trí tâm bão số 12 đang nằm trên vùng biển Bình Định.
Dự báo trong ngày 12, bão sẽ đi vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, gây mưa lớn trong 2 ngày.
Là ngày 12 đến ngày 14 tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Bắc Khánh Hòa.
Trong đó tập trung tại các tỉnh Quảng Nam đến Thừa Thiên Huế với lượng mưa lên đến 400 mm.
Bên cạnh đó, sáng ngày 12, bão số 13 sẽ di chuyển vào Biển Đông và mạnh đạt cấp 12, giật cấp 15.
Có tốc độ di chuyển nhanh, tiếp tục ảnh hưởng vào khu vực miền Trung nước ta.
Đặc biệt ảnh hưởng tại các khu vực đã chịu nhiều tổn thương từ các cơn bão trước.
Sẽ có nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa.
Và khu vực Tây Nguyên.

Tại các tỉnh nằm trong khu vực có nguy cơ ảnh hưởng đã sơ tán 2.784 hộ trên 8.254 người đến nơi an toàn.
Các địa phương cần chủ động các biện pháp ứng phó, tiếp tục rà soát, di chuyển người dân và phương tiện ra khỏi vùng nguy hiểm.